Trong đợt cao điểm thanh tra kiểm tra chất cấm trong chăn nuôi từ đầu tháng 11 cho đến nay.
Thanh tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phát hiện hàng chục vụ vi phạm.
Liên quan đến sử dụng chất cấm trong chăn nuôi.
Các đơn vị chức năng đã tiến hành lấy 89 mẫu phân tích là thức ăn chăn nuôi của các công ty nghi vấn.
Kết quả phân tích cho thấy có 23 mẫu dương tính với chất cấm sabutamol, trong đó có 16 mẫu vượt ngưỡng.
Thanh tra Bộ đang tiến hành xác lập hồ sơ để xử lý và yêu cầu Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường Bộ Công an tiến hành điều tra nơi cung cấp.
Đoàn thanh tra đã tiến hành kiểm tra 13 cơ sở sản xuất kinh doanh thức ăn chăn nuôi.
Tại các tỉnh Hải Dương, Hưng Yên, Bắc Giang, Bắc Ninh và Hà Nội.
Ban đầu đã xác định được hai công ty có sử dụng sabutamol là công ty Trường Phú và công ty Thịnh Đức.
Toàn bộ sản phẩm hàng hóa vi phạm đã được thanh tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn niêm phong.
Và đang tiến hành xử lý theo đúng quy định của pháp luật.